Tại các buổi tiếp, lãnh đạo Việt Nam khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng phát triển quan hệ toàn diện với Hoa Kỳ, luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan hệ toàn diện. Lãnh đạo hai bên mong muốn thời gian tới, Bộ Quốc phòng hai nước cần có biện pháp triển khai có hiệu quả các văn bản, thỏa thuận đã ký và thống nhất, cũng như tuyên bố chung của lãnh đạo cấp cao hai nước. Hai bên cũng chia sẻ các vấn đề cùng quan tâm và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc.